Tên tuổi, hình ảnh, giấy khai sinh, gia đình của các em bị đưa lên ở nhiều kênh khác nhau.
Điều 21 Luật Trẻ em quy định.
Trẻ em có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân và bí mật gia đình.
Vì lợi ích tốt nhất của trẻ em.
Chính vì vậy, việc khai thác và đưa thông tin hình ảnh trẻ em nếu không được sự đồng ý là vi phạm quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, việc xử lý vấn đề này trên mạng xã hội lại là câu chuyện không dễ.
Cùng với những nội dung vừa điểm qua thì đây sẽ là thông tin được chúng tôi đi sâu đề cập.
Và ngay sau đây, hãy bắt đầu chương trình An ninh toàn cảnh ngày 14 tháng 1 với các điểm nóng an ninh trật tự trong 24 giờ qua. Tại khu vực đường quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắk Rông, huyện Đắk Rông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng, chú Cam Lộ điều khiển, phát hiện tại ghế trước của người khách tên Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá, trọng lượng khoảng 10 kg. Tổ công tác đã tiến hành khống chế đối tượng. Tại cơ quan công an, Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng. Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Huy, chú huyện Hoài Đức, Hà Nội, là đối tượng thiết lập sàn giao dịch số MKC, thu hút hơn 2.000 nhà đầu tư, lừa đảo hơn 10 tỷ đồng. Huy khai nhận thiết lập sàn giao dịch tiền ảo marketqr09.com, phát hành đồng tiền ảo MKC theo yêu cầu của đối tượng quản trị, điều hành có nguồn gốc từ Anh, có giấy phép hoạt động, đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút, lôi kéo nhà đầu tư. Khi nhà đầu tư mua đồng MKC thì toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa, không rút ra được. Giả danh lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông để vòi tiền doanh nghiệp, Nguyễn Xuân Vinh, 30 tuổi, quê huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ khi đang trốn tại tỉnh Lâm Đồng. Trước đó, cuối năm 2021, Vinh đã tự xưng là phó phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi, gọi điện đề nghị doanh nghiệp vận tải có xe vi phạm chung chi tiền sẽ cho sửa biên bản vi phạm, giảm tiền nộp phạt. Giả làm người mua điện thoại, hẹn các bị hại đến những khu vực vắng người qua lại để dễ dàng thực hiện hành vi cướp tài sản. Ngày 9 tháng 1, hai đối tượng Lê Ngọc Nên, chú Sơn Tịnh, Quảng Ngãi và Trần Văn Hiền, chú Thăng Bình, Quảng Nam đã dùng gạch tấn công cướp tài sản và một điện thoại iPhone trị giá gần 20 triệu đồng của anh Đỗ Minh Vương. Hiền và Nên đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an thành phố bắt giữ sau 4 ngày gây án. Tổ chức mua bán ma túy trong quán karaoke, năm đối tượng Trịnh Quốc Đang, Nguyễn Ngọc Hữu, Võ Văn Gấu, Trần Kim Ba, Thái Văn Nghĩa đã bị hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt tổng cộng 44 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Ngày 3 tháng 2 năm 2021, tại quán karaoke Ruby thuộc ấp Tây Bình, xã Thoại Giang, lực lượng chức năng phát hiện Gấu và Nghĩa được Đang, con chủ quán karaoke, giao ma túy để bán cho khách. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đang, tổ công tác thu giữ trên 322 gam ma túy, 55 viên đạn. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hữu và Ba, thu giữ trên 6,2 gam ma túy dạng ketamin, một cân tiểu ly cùng nhiều tang vật liên quan. Thưa quý vị và các bạn, những ngày gần đây, vụ việc Tịnh thất Bồng Lai đã khiến dư luận xã hội vô cùng phẫn nộ, xôn xao bàn tán. Tuy nhiên, đi cùng với đó là những hình ảnh, thông tin cá nhân của những đứa trẻ tại Tịnh thất Bồng Lai lại được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội, vi phạm đời tư và ảnh hưởng tới tương lai của
trong quá trình xử lý xe khó khổ hóa tải đó là điểm bãi tập kết để khi hạ tải để đảm bảo xe đủ tải trọng khi đi qua các tuyến đường
hiện nay trên địa bàn vẫn chưa có những điểm hạ tải như vậy thì điều đấy cũng là một khó khăn trong công tác xử lý vi phạm

Trên địa bàn vẫn chưa có những cái điểm hạ tải như vậy thì điều đấy cũng là một cái khó khăn trong công tác xử lý vi phạm. Đây là khó khăn chung của rất nhiều địa phương trên cả nước. Vì thực tế đa phần các địa phương đều không có bãi tập kết lưu giữ hàng hóa vi phạm tải trọng. Một ví dụ khác, nếu áp dụng đúng và đầy đủ theo như Nghị định 100, thì khi xe quá tải bị phát hiện vi phạm qua các thiết bị cân tải trọng tự động.
Thì toàn bộ khối lượng hàng hóa vi phạm phải hạ tải trực tiếp tại nơi phát hiện vi phạm.
Và đây là trạm cân tự động trên quốc lộ 5. Nếu phát hiện xe vi phạm sẽ phải hạ tải ở đâu?
Thế thì để ứng phó với trường hợp này, tôi cho rằng là cũng có thể chúng ta thực hiện việc phạt và cho đi tiếp với một số trường hợp nhất định.
Ví dụ như vượt tải dưới 100%, tức là thí dụ quy định 10 tấn mà chở đến khoảng 18, 19 tấn thì vẫn có thể chấp nhận nhận cho đi.
Chẳng hạn cái việc cái mức độ nào mà chấp nhận cho đi được thì nó cũng phụ thuộc vào cái khả năng chịu tải trọng.
Cũng như là cái hệ số an toàn của các cầu, các đường trên cái tuyến đó.
Tuy nhiên, ở một luồng ý kiến khác thì lại cho rằng nếu không bắt buộc hạ tải trực tiếp tại thời điểm vi phạm.
Thì sẽ không ngăn chặn kịp thời được việc phá hoại hạ tầng giao thông trên tuyến.
Phải làm quyết liệt về việc xử lý hạ tải đối với các phương tiện chở quá tải.
Còn cái việc hạ tải nó ở đâu?
Ở bến bãi nào.
Trách nhiệm của chủ hàng, của chủ xe, chứ không thuộc chức năng, nhiệm vụ của cơ quan chức năng.
Bởi vì ta phạt như thế là phạt nguội.
Và phạt cho tồn tại có nghĩa là cái xe quá tải nó lại vẫn cứ được tiếp tục được hoạt động.
Các chuyên gia cũng cho rằng dù từ mùng 1 tháng 1 năm 2022.
Mức phạt được áp dụng đối với hành vi chở quá tải trọng có thể lên tới 75 triệu đồng, kịch khung xử lý vi phạm hành chính.
Nhưng như thế vẫn chưa là gì so với lợi nhuận từ hoạt động này mang lại.
Và mức phạt hiện nay chưa cao so với cái quá tải mà các chủ doanh nghiệp thu lời được.
Do vậy tôi không đồng tình cái đề xuất này.
Đừng có tốn kém đưa ra những cái lý do đó, những cái công việc đó, áp dụng những máy móc đó để mà phạt.
Mà là dứt khoát phải hạ tầng.
Còn cái việc hạ tải đó là do trách nhiệm của chủ hàng và chủ phương tiện.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thống nhất với Sở Tài chính cho phép Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm sử dụng tạm thời hè phố để kinh doanh, phục vụ du khách.
Đây không phải là lần đầu tiên có đề xuất này mà trước đó vào đầu năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã từng không đồng tình.
Vì cho rằng đề xuất trên chưa phù hợp với quy định hiện hành, đặc biệt là về việc sử dụng hè phố không vào mục đích giao thông.
Vậy thực tế việc sử dụng vỉa hè để kinh doanh có mang lại lợi ích hay?
Đó sẽ là những bất cập hạn chế.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị những phân tích cụ thể xung quanh vấn đề này cùng với chuyên gia giao thông, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy.
Trước tiên là clip tổng hợp của chúng tôi.
Việc thí điểm sử dụng vỉa hè 5 tuyến phố để tổ chức kinh doanh gồm Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Phùng Hưng, đoạn từ Lê Văn Linh đến Hàng Vải.
Nguyễn Quang Bích đến nhà vệ sinh công cộng gần cửa đông, Lê Phụng Hiểu.
Thời gian hoạt động từ 6 giờ ngày hôm trước đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Riêng phố Phùng Hưng từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Vị trí sử dụng được quy định rõ là hè phố sát tường nhà và nằm trong phạm vi mặt tiền của tòa nhà.
Kết nối với không gian tầng 1, thời gian cấp phép 6 tháng một lần, sử dụng tạm thời.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa ông, mới đây thì Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội cho biết là đã đồng ý việc mà chúng ta thí điểm 5 tuyến phố trung tâm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm để dùng cho mục đích là kinh doanh vỉa hè.
Vậy thì dưới quan điểm của mình, ông nhìn nhận như thế nào đối với lại là việc thí điểm này ạ?
Tôi cho rằng là đấy là một cái cách làm mang cái tính tạm thời thôi, mang tính chất tình thế.
Tuy nhiên, nếu mà xét về các cái yếu tố, nhất là yếu tố về pháp luật thì tôi cho là không hợp lý.
Vì chúng ta biết rằng là khoảng 1 điều 36 của.
Luật đường bộ, giao thông đường bộ đã nêu rõ là không được sử dụng vỉa hè để làm những cái việc mà ngoài vấn đề là giao thông ra.
Vậy cho nên nếu mà chúng ta làm cái điều đó mà chưa được phép của Bộ Giao thông.
Và chưa có các cơ quan chức năng có ý kiến thì theo tôi là chưa hợp lý, không phù hợp và trái pháp luật.
Vâng, vậy dưới góc độ của mình thì theo ông, nếu chúng ta sử dụng vỉa hè cho mục đích kinh doanh thì nó sẽ tạo ra những cái tác động hay nói chính xác.
Hơn là những hệ lụy như thế nào ạ?
Thứ nhất là gây ra vấn đề là.
Ùn tắc giao thông.
Vì vỉa hè nếu tràn lên vỉa hè.
Anh buôn bán ở trên vỉa hè.
Thì rõ ràng biến vỉa hè thành chợ còn gì.
Phải không ạ?
Thì những người đi bộ người ta phải đi xuống dưới.
Và đi xuống dưới thì gây vấn đề là ùn tắc giao thông.
Một trong nguyên nhân chính gây ùn tắc giao thông.
Là vấn đề là vỉa hè không được thông thoáng.
Cái thứ hai là gây ra mất an toàn.
Phải không ạ?
Thì chúng ta biết là người đi bộ đi xuống dưới và phương tiện dày đặc như vậy.
Thì rất dễ gây mất.
An toàn cho cái người đi bộ.
Và thứ ba nữa là gây mất mỹ quan đô thị.
Đường phố trở nên chật chội.
Rồi là mất trật tự.
Nó gây đến vấn đề mất an ninh.
Vì là người.
Đông kín như vậy thì dễ gây ra vấn đề là.
Rồi là vấn đề mất an toàn, rồi vấn đề là.
Và điểm nữa là có ảnh hưởng đến cái.
Hạ tầng nữa.
Nếu tràn ra cái hè phố thì đưa đến là rác rưởi, phải không ạ?
Rồi cống rãnh.
Rồi vừa mất vệ sinh rồi vừa là.
Gây cái thiếu văn minh.
Vâng thưa ông, vậy thì trong trường hợp nếu như mà chúng ta sử dụng vỉa hè là mục đích kinh doanh.
Theo ông thì chúng ta cần phải có những cái điều kiện.
Hay là những cái yếu tố đi kèm như thế nào để đảm bảo cho cái việc mà.
Kinh doanh vỉa hè.
Vừa an toàn nhưng lại cũng vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông ạ?
Theo tôi nó phải đảm bảo cái yếu tố sau. Cái thứ nhất là cái hai giao thông tỉnh Hà Nội phải tốt lên.
Phải không ạ? Hà Nội phải dành có các bến xe.
Của các cái bãi đỗ xe.
Ngầm đỗ xe trên cao.
Rồi những bãi đỗ xe rộng rãi.
Để có thể gửi ô tô và xe máy.
Không sử dụng vỉa hè nữa.
Và giảm bớt cái vấn đề là.
Để phương tiện.
Ở trên vỉa hè.
Cái thứ hai.
Trường hợp mà nhà có mặt tiền ấy.
Phải xác định với người dân là mặt tiền đó là của xã hội.
Là của người đi bộ chứ không phải của mình.
Phải không ạ?
Và phải có vạch vôi ghi rõ.
Nếu anh vượt vạch vôi đó anh phải bị xử lý.
Phải không ạ?
Chứ không phải là anh có mặt tiền là anh dùng cái.
Mặt tiền đó để anh cho thuê rồi anh muốn làm gì làm thì cái đó là.
Phải có một quy chế rõ ràng.
Và phải có xử lý và theo dõi và giám sát.
Điểm thứ ba.
Là cái việc mà sử dụng vỉa hè là phải có cái sự tính toán. Đó.
Nơi nào sử dụng được và nơi nào không sử dụng được.
Những vỉa hè rộng bao nhiêu trở lên thì được sử dụng.
Và khi sử dụng thì.
Cái phần quan trọng nhất.
Cho cái người đi lại là phải rõ ràng.
phải không ạ, cho người đi bộ.
Chứ không có nơi lại dùng để buôn bán, dùng để gửi phương tiện.
Người đi bộ thì không có chỗ hoặc là.
Đường rất hẹp.
Một số cái tuyến này chúng tôi.
Khảo sát thì thấy điều đó.
Và điểm nữa.
Là chúng ta phải dần dần từng bước.
Cái nơi bán hàng cho người dân.
Phải không ạ?
Ví dụ như là ở thành phố Hồ Chí Minh có một số nơi người ta làm, người ta dành những cái khoảng trống.
Người ta làm những cái chợ nhỏ.
Để cho người dân đến.
Có thể là.
Trả phí hay không trả phí.
Thì nó giảm bớt cái việc sử dụng vỉa hè.
Tức là phải có quy hoạch.
Tính toán kỹ.
Vâng, vậy dưới góc độ của mình thì theo ông để chúng ta.
Triển khai việc mà kinh doanh vỉa hè được đảm bảo tính công bằng, minh bạch và thực sự.
Vì lợi ích chung thì cần phải có những cái cách thức triển khai cụ thể như thế nào ạ?
Kinh doanh vỉa hè là cái vấn đề.
Một cái khái niệm rất là lạ lẫm.
Đối với đô thị.
Chúng ta đã có những cái chợ.
Những cái siêu thị.
Có nên biến vỉa hè thành cái nơi kinh doanh hay không?
Thứ hai là cái tiền kinh doanh đó.
Thu như thế nào?
Chúng ta rút kinh nghiệm cách đây 4-5 năm là Hà Nội cũng cho phép tăng giá gửi xe máy.
Và ô tô.
Và tăng 3 lần.
Và Hà Nội hứa là sẽ.
Cái tiền đó sẽ tăng cho ngân sách.
Nhưng mà đến bây giờ thì cả hai thành phố.
Hà Nội và Hồ Chí Minh đều không thu được bao nhiêu tiền cả.
Cho nên theo tôi cái chuyện mà thu tiền cho ngân sách là cái điều.
Rất khó thực hiện được.
Cho nên ở đây tôi nghĩ là.
Những người thực hiện cái dịch vụ này phải lưu ý rằng là.
Chúng ta làm cái gì làm nhưng nhất định phải.
Chính cái luật pháp đó nó là.
Mà để răn đe.
Và để cho xã hội phải đi vào quy củ.
Thì nếu chính quyền lại.
Nới rộng ra một cách tùy tiện.
Để mà có thể là thu tiền, có thể là kinh doanh.
Thì tôi nghĩ những cái đó phải có những cái cơ quan chức năng kiểm tra.
Vâng, vậy dưới góc độ quan sát và nghiên cứu của mình thì theo ông đánh giá như thế nào về thực trạng của vỉa hè Việt Nam hiện nay?
Và cần có những cái giải pháp như thế nào nếu như chúng ta triển khai việc kinh doanh vỉa hè vừa qua?
Tôi cho rằng là 90% là.
Bị chiếm dụng.
Làm mục đích khác.
Tức là buôn bán để phương tiện.
Thậm chí có nơi còn.
Người dân còn đi xe máy cả lên trên vỉa hè nữa.
Thành phố càng phát triển.
8 triệu, gần 10 triệu thì cái vỉa hè càng bị chiếm dụng nhiều.
Thì tôi nghĩ cái nguyên nhân chính là chúng ta buông lỏng quản lý.
Làm cho người dân nhờn luật.
Coi vỉa hè là như của mình.
Cho nên ở đây tôi nghĩ là những người làm luật.
Những người thi hành pháp luật.
Bên các cơ quan chức năng phải.
Cương quyết trong vấn đề này.
Và trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
Đó mới là đúng luật.
Và nếu chúng ta làm được điều đó.
Thì sẽ cái văn minh đô thị nó sẽ.
Tăng gấp nhiều lần.
An toàn giao thông sẽ tăng lên nhiều lần.
Cùng với cái đó chúng ta cũng phải tạo điều kiện công ăn việc làm cho những người khó khăn.
Những người khó khăn.
Người ta không có không gian để buôn bán thì phải có chợ.
Phải dành cái chợ rồi là chợ đường phố rồi là.
Những cái khoảng không gian để phương tiện.
Những cái gara để phương tiện.
Thì cái đó.
Giải pháp nó phải đồng bộ tổng hợp.
Hợp lý, khoa học.
Đúng với thực tiễn của Việt Nam.
Thì sẽ hợp lòng dân và.
Người dân sẽ thực hiện thì tôi nghĩ là.
Vỉa hè sẽ được sử dụng đúng chức năng của nó và.
Trật tự đô thị sẽ được vãn hồi.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những phân tích cụ thể vừa rồi.